Cho đến sáng nay, lực lượng chức năng tỉnh Thừa Thiên Huế vẫn đang tích cực điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn nghiêm trọng.
Xảy ra vào khoảng 19 h 40 phút tối ngày hôm qua trên tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn khiến hai người chết, ba người bị thương và 6 người phải đến cơ sở y tế thăm khám.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng ban đầu xác định xe tải biển kiểm soát 75C 01691 do anh Phan Đình Thành, chú thành phố Huế cầm lái, di chuyển theo hướng Bắc Nam.
Khi đến km 58 cao tốc Cam Lộ La Sơn thì xe bị nổ lốp nên dừng xe tại vị trí chỉ có hai làn đường và không có làn đậu xe khẩn cấp.
Lúc này anh Lê Hoàng Quân, chú tỉnh Đắk Nông, điều khiển xe khách biển kiểm soát 51B 26149 chạy theo hướng Quảng Trị vào Đà Nẵng. Khi đến đoạn đường trên đã va chạm với ô tô tải.